Giá trị sản xuất công nghiệp tương đương năm 2016 với 1,124 tỷ đô la Mỹ.
Dịch vụ thương mại giảm 16% so với giá trị đạt 286,53 triệu đô la Mỹ.
Xuất khẩu giảm 3% với giá trị đạt 558,7 triệu đô la Mỹ.
Năm 2017 cũng là một năm khó khăn với các doanh nghiệp FDI, khi tổng doanh thu của các doanh nghiệp này giảm đến 16% so với năm 2016.
kế hoạch năm hai nghìn mười tám
Thành phố Cần Thơ đã và đang quan tâm thu hút đầu tư vào các khu công nghiệp.
Đồng thời đặt ra yêu cầu phải đảm bảo vấn đề môi trường.
Theo Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Cần Thơ.
Qua kiểm tra, vẫn còn tình trạng doanh nghiệp lợi dụng khoảng thời gian ban đêm.
Để xả trộn nước thải vào hệ thống cống thoát nước của khu công nghiệp.
Trong năm 2017, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp các ngành chức năng.
Đã xử lý 6 trường hợp vi phạm về xả trộn nước thải.
Mời gọi đầu tư là nên quan tâm là thêm.
Các nhà đầu tư phải quan tâm là về môi trường.
Họ làm bất cứ thứ gì, họ cũng phải để lại một cái môi trường trong sạch.
Để cho cái thế hệ mai sau.
Không thể nhà đầu tư đi vào rồi họ xả rác.
Họ làm bừa bãi để rồi cái hậu quả thế hệ mai sau gánh.
Mới đây, trong chuyến đi kiểm tra tiến độ của khu công nghiệp Hưng Phú 1 cụm A.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ chỉ đạo.
Thành phố đang rất cần đất sạch sẵn có tại các khu công nghiệp.
Để các nhà đầu tư thứ cấp vào thuê.
Do đó, Ban Quản lý các khu chế xuất và công nghiệp Cần Thơ.
Cùng các sở ngành hữu quan cần nghiên cứu đề xuất các biện pháp.
Xử lý các chủ đầu tư hạ tầng khu công nghiệp triển khai chậm tiến độ.
Thành phố sẽ xem xét phương án yêu cầu chủ đầu tư khu công nghiệp.
Phải thực hiện ký quỹ đối với những phần diện tích chưa giải phóng mặt bằng.
Chủ đầu tư nào không đảm bảo theo tiến độ, thành phố sẽ có phương án xử lý.
Hoặc xem xét giao lại cho nhà đầu tư có năng lực triển khai thực hiện.
Thì hiện nay là ở Cần Thơ mình là nên chọn các cái nhà đầu tư.
Làm sao có đủ năng lực để thực hiện cái dự án đó.
Nhất là họ phải đủ năng lực về tài chính, làm sao họ ký quỹ để thực hiện.
Chứ không thể để tồn tại một số nhà đầu tư mà có dự án rồi không thực hiện.
Để làm trì trệ, để lại nhiều hậu quả mà là cho người dân và cho thành phố này.
Ngoài việc khó khăn chung.
Trong năm 2017, trên địa bàn khu công nghiệp Trà Nóc 1 xảy ra 3 vụ cháy.
Trong đó, vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Wong Lung Meco.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho doanh nghiệp vào tháng 3 năm 2000.
Kể từ khi xảy ra hỏa hoạn, nhìn chung tình hình sản xuất kinh doanh của công ty.
Trong năm qua còn gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, sau sự cố, công ty vẫn duy trì việc làm cho trên 2.100 công nhân.
Với quan điểm thành công của doanh nghiệp và các nhà đầu tư là thành công của thành phố.
Cần Thơ đặc biệt coi trọng công tác.
Cải cách thủ tục hành chính nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các nhà đầu tư khi đến với thành phố.
Kết quả của việc cải cách thủ tục hành chính đã làm cho môi trường đầu tư của thành phố được đánh giá cao.
Cải cách thủ tục hành chính gắn với thông thoáng môi trường đầu tư.
Theo đó, các nhà đầu tư khi đến đầu tư tại Cần Thơ.
Trong quá trình từ tư vấn ban đầu đến giải quyết các thủ tục hành chính.
Chỉ thông qua một đầu mối duy nhất là bộ phận một cửa liên thông.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp hoạt động hiệu quả.
Chính quyền thành phố Cần Thơ đã thực hiện nâng cao chất lượng.
Và rút ngắn thời gian thực hiện thủ tục cấp đăng ký kinh doanh.
Tổ chức đối thoại tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho doanh nghiệp và các hiệp hội. Thì Ủy ban thành phố đã.

Sở ngành là rút ngắn còn 20 ngày hoặc mười mấy ngày thì nó giảm khoảng 15 20 ngày. Rồi đối với cái cấp giấy chứng nhận đầu tư thì theo quy định là 5 ngày thì giảm nó còn 2 hoặc 3 ngày, làm nhanh cho đơn vị. Ban chỉ đạo nâng cao chỉ số PCI do Chủ tịch thành phố làm trưởng ban.
Với mục đích thực hiện hỗ trợ cho doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn vướng mắt trong sản xuất kinh doanh.
Được thiết thực và hiệu quả.
Các cơ chế này đã tạo điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Giảm bớt chi phí và thời gian đi lại, giảm bớt phiền hà.
Đồng thời đã góp phần tạo môi trường đầu tư thông thoáng để thu hút thêm nguồn lực.
Cho phát triển kinh tế xã hội từ các dự án đầu tư trong và ngoài nước.
Có thể đánh giá rằng, qua những nỗ lực thực hiện cải cách hành chính.
Thành phố Cần Thơ đã đạt được những kết quả quan trọng.
Cải cách hành chính đã được triển khai toàn diện trên cả 5 nội dung là.
Cải cách thể chế, cải cách tổ chức bộ máy, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức.
Cải cách tài chính công và hiện đại hóa nền hành chính nhà nước.
Tạo ra những chuyển biến đáng ghi nhận của hệ thống cơ quan nhà nước trong tỉnh.
Góp phần cho kinh tế xã hội của Cần Thơ phát triển.
Xác lập một cái cơ chế để hỗ trợ cho các doanh nghiệp thông qua việc giải quyết phân công cho các cái sở ngành có liên quan giải quyết công việc thường xuyên khi các doanh nghiệp có yêu cầu. Cụ thể như là Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên Môi trường và Cục Thuế thành phố. Thì định kỳ hàng tháng như vậy đó. Thì.
Thủ trưởng các đơn vị này phải có ít nhất là 2 ngày dành riêng để tiếp xúc các cái doanh nghiệp.
Thành phố Cần Thơ vừa tổ chức hội nghị gặp gỡ doanh nghiệp năm 2000.
Với chủ đề Chính quyền đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tại hội nghị này, thành phố Cần Thơ truyền tải thông điệp.
Luôn đồng hành, lắng nghe doanh nghiệp.
Để kịp thời hỗ trợ doanh nghiệp giải quyết các vấn đề khó khăn.
Vướng mắc, ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh.
Chính quyền thành phố luôn quyết tâm thay đổi.
Cải thiện chất lượng điều hành, đa dạng các phương thức tiếp cận, hỗ trợ doanh nghiệp.
Hội nghị công bố chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Theo bảng xếp hạng, thành phố Cần Thơ nằm trong nhóm 10 tỉnh thành phố.
Có chất lượng điều hành tốt nhất của năm 2000.
Qua gặp gỡ doanh nghiệp, thành phố đã giao cho Giám đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Cần Thơ.
Quỹ bảo lãnh tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố.
Và các ngân hàng thương mại trên địa bàn.
Tăng cường hỗ trợ doanh nghiệp trong việc tiếp cận vốn.
Nhất là đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thành phố cũng giao các sở ban ngành tập trung cải cách thủ tục hành chính.
Nghiên cứu, đề xuất cắt giảm, bãi bỏ các thủ tục không cần thiết.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trên địa bàn. Riêng đối với Ủy ban nhân dân thành phố thì có chịu trách nhiệm là giải quyết những vấn đề lớn hơn, mang tính chất chủ trương hoặc là những việc mà ngoài thẩm quyền của các cái cơ quan chuyên môn không giải quyết được. Thì mỗi tháng như vậy là chủ tịch Ủy ban.
Dân thành phố dành 2 ngày để tiếp doanh nghiệp. Qua mỗi lần tiếp xúc như vậy thì cái nào mà thành phố giải quyết được thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giải quyết ngay và chỉ đạo cho các cái cơ quan chuyên môn chức năng giải quyết kịp thời cho các doanh nghiệp. Đồng thời, tăng cường các biện pháp hỗ trợ cho các doanh nghiệp về marketing.
Mở rộng thị trường tiêu thụ, phát triển kênh phân phối.
Để giải quyết hiệu quả sản phẩm đầu ra cho doanh nghiệp.
Phát triển thương mại điện tử, đổi mới công nghệ để nâng cao năng lực cạnh tranh.

Nay, thành phố cũng giao các sở ngành chủ động trao đổi.
Xây dựng mối quan hệ với các nhà đầu tư đang quan tâm đến các dự án lớn.
Trên địa bàn thành phố, trên các lĩnh vực do sở ngành phụ trách.
Nhằm tìm kiếm, mời gọi các nhà đầu tư tiềm.